Với tốc độ lây lan rất nhanh của biến thể Omicron, với gần 200.000 ca nhiễm một ngày tại nước ta.
Giai đoạn đỉnh dịch đã khiến cho việc thường xuyên sử dụng các loại test nhanh COVID-19.
Trở nên quen thuộc với hầu hết người dân Việt Nam.
Ngoài test nhanh bằng phương pháp ngoáy mũi họng và lấy dịch nước bọt.
Mới đây xuất hiện thêm giải pháp test nhanh kháng nguyên COVID-19 cho mọi đối tượng.
Test bọt họng 2 trong 1, cứu tinh cho những người sợ ngoài mũi.
Đối với những người dễ bị dị ứng, bị viêm mũi xoang, nhạy cảm ở vùng mũi.
Có thể sử dụng kit test nước bọt và dịch họng để tiện lợi cho việc sàng lọc COVID-19.
Bên cạnh đó, việc sử dụng nước bọt ở sâu trong cổ họng để lấy mẫu bệnh phẩm.
Sẽ ít gây cấn, cộm, khó chịu, người lấy mẫu thử sẽ cảm thấy thoải mái hơn.
Thực tế, các nhà khoa học trên thế giới đã thực hiện nhiều nghiên cứu cho thấy.
Việc lấy mẫu nước bọt mang lại hiệu quả tầm soát tốt hơn rất nhiều.
Theo New York Times ngày 15 tháng 1.
Việc thu thập mẫu nước bọt hoặc là ngoáy miệng có thể giúp xác định những người bị nhiễm virus sớm hơn.
Một số nghiên cứu khác cho thấy virus có xu hướng xuất hiện trong nước bọt trước khi tích tụ trong mũi.
Nói cách khác, mẫu nước bọt có thể là cách tốt nhất để phát hiện sớm ca bệnh.
Tiến sĩ Minton và các đồng nghiệp của ông gần đây đã phát hiện ra rằng.
Trong 3 ngày trước khi các triệu chứng xuất hiện và 2 ngày sau đó.
Các mẫu nước bọt chứa lượng virus nhiều gấp 3 lần mẫu lấy bằng cách chọc mũi.
Với những nghiên cứu khoa học, việc test COVID-19 bằng nước bọt, dịch họng là giải pháp tiện lợi.
Dành cho những đối tượng đặc biệt như người cao tuổi, trẻ nhỏ.
Những người bị mắc bệnh ở khu vực mũi họng như viêm mũi họng mãn tính.
Hiện ở Việt Nam, Bộ Y tế chỉ cấp phép cho duy nhất 3 nhãn hiệu nhờ độ nhạy cao, hiệu quả.
Trong việc phát hiện tầm soát. Trong đó sản phẩm Diagnostic thế hệ 2 mới với cách đóng gói 5 bộ kit 2 trong 1.
Cho phép cả nước bọt và dịch họng, mang lại sự tiện lợi vượt trội so với hai loại còn lại.
Bộ xét nghiệm kháng nguyên nhanh nước bọt dịch họng Salican có độ chính xác lên tới 98,3.
Độ nhạy 96,09% và độ đặc hiệu 99,06%. Dễ sử dụng tại nhà cho mọi đối tượng mà không gây khó chịu.
Cho mọi đối tượng, kể cả các đối tượng đặc biệt, người già và trẻ em, cho kết quả nhanh chóng, chính xác.
Sau 10 đến 15 phút lấy mẫu. Đó là những ưu điểm vượt trội của bộ test mới 2 trong 1 này so với các mẫu test nhanh cũ.
Đây thật sự là một giải pháp tối ưu, cứu tinh cho những người sợ test COVID-19.
Bằng phương pháp lấy dịch mũi họng.